Trong bối cảnh nền kinh tế còn nhiều khó khăn hiện nay, mọi sự nỗ lực vươn lên thoát nghèo và tạo ra việc làm cho người lao động đều rất đáng ghi nhận.
Câu chuyện sau đây tại Hải Dương là một trường hợp như thế, đó là chị Hoàng Thị Hương.
Không chỉ được biết đến là người phụ nữ khuyết tật có nghị lực vươn lên trong cuộc sống mà còn là người tạo việc làm cho nhiều người khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn.
Khi vừa tròn 5 tuổi, sau một cơn sốt nặng, hai chân chị Hương bị bại liệt, teo dần, không đi lại được.
Vượt lên mặc cảm và khó khăn, chị đã phấn đấu theo học hết bậc phổ thông.
Sau đó chị xin vào học nghề may tại Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh Hải Dương.
Năm, chị Hương trở về quê nhà ở xã Hiệp An, huyện Kinh Môn, mở một tiệm may với diện tích 160.
Gồm gần 50 đầu máy may với số tiền chắt chiu được sau nhiều năm.
Học viên tốt nghiệp được chị giới thiệu đi làm ở nhiều nơi.
Hiện xưởng may của chị tạo việc làm thường xuyên cho 15 người khuyết tật.
Với mức lương 1,5.
Đến 2 triệu đồng một người một tháng. Chúng tôi ở đây là mở được 5 lớp, mỗi lớp là 25 em học sinh. Một số các em học sinh làm được trong quá trình giảng dạy thì một số các em có nhu cầu làm tại cơ sở thì hiện tại bây giờ có 15 em làm tại cơ sở. Còn là một số các em có nhu cầu làm bên ngoài thì cơ sở tôi đã xin cho các em đi làm. Tôi cũng rất mong là.
Đã sẽ tạo điều kiện cho các chương trình dạy nghề để chúng tôi giảng dạy cho các em để có một cái thu nhập cho nuôi sống bản thân các em.
Do hạn chế về bản thân và môi trường, chính vì vậy, việc phát triển các cơ sở sản xuất dành cho người khuyết tật như thế này.
Sẽ giúp họ tự nuôi sống bản thân, khẳng định được vị trí của mình trong gia đình và xã hội.
Giúp họ có điều kiện và cơ hội hòa nhập tốt hơn vào cuộc sống cộng đồng.